Thông tin mới nhất có liên quan đến vụ hai mẹ con F0 nghi tự tử tại Trung tâm Y tế tp Chí Linh.
Mới đây, chính quyền địa phương đã tiết lộ về gia cảnh của người phụ nữ này.
Liên quan đến vụ việc mẹ nghi sát hại con nhỏ rồi tự tử ở trung tâm y tế thành phố Chí Linh, Hải Dương.
Sáng ngày 31 tháng 3, Công an tỉnh Hải Dương cho biết đang phối hợp với Công an thành phố Chí Linh vào cuộc điều tra làm rõ nguyên nhân.
Theo các bác sĩ, bệnh nhân sinh hoạt bình thường, chỉ có cháu bé bị sốt cao.
Những người ở cùng phòng điều trị với chị N cho biết, trước đó chị này không có biểu hiện gì bất thường.
Thi thoảng chỉ kêu ca buồn về kinh tế gia đình và đứa lớn 8 tuổi có bệnh hiểm nghèo.
Ông Nguyễn Hoài Bắc, Chủ tịch UBND phường Sao Đỏ cho biết.
Hoàn cảnh gia đình chị N thuộc diện khó khăn, hai vợ chồng đều là lao động tự do.
Ông Bắc nói.
Hai vợ chồng chị N là lao động tự do, có ba con và thuộc diện hộ khó khăn.
Gia đình chị có một cháu thứ hai, 8 tuổi bị khuyết tật.
Hàng năm, các đoàn thể chính trị, ubnd phường cũng quan tâm.
Phường cũng đưa cháu thứ hai bị khuyết tật vào diện được hưởng bảo trợ xã hội hàng tháng.
Ông Bắc thông tin thêm.
Hai vợ chồng chị N rất hiền lành, sống hòa thuận và không xảy ra mâu thuẫn với hàng xóm.
Tối ngày 30 tháng 3, cơ quan công an đã hoàn tất khám nghiệm tử thi và thi thể hai mẹ con đã được đưa đi hỏa thiêu.
Lễ tang của hai mẹ con được gia đình tổ chức vào lúc 8 giờ sáng 31 tháng 3 và sẽ an táng vào lúc 15 giờ chiều cùng ngày.
Chính quyền địa phương đã hỗ trợ gia đình 10 triệu đồng.
Các cơ quan đoàn thể cũng liên hệ để giúp đỡ gia đình.
Tuy chưa biết nguyên nhân của vụ việc, song nhìn hoàn cảnh khốn khó của nữ bệnh nhân này, không ai lại nghĩ chị lại tìm đến cái chết.
Hy vọng đây chỉ là một sự việc hy hữu. Chúng ta hãy nên nhớ rằng mọi chuyện đều sẽ có cách giải quyết.
Quý vị đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, mới đây sau thông tin mẹ sát hại con 2 tuổi rồi tự vẫn trong khu điều trị Covid-19 ở Hải Dương, Công an thành phố Chí Linh đã ngay lập tức thông tin về vụ án.
Cụ thể, liên quan đến vụ việc hai mẹ con tử vong trong trung tâm y tế thành phố Chí Linh, Hải Dương, mạng xã hội xuất hiện nhiều thông tin cho rằng người mẹ trầm cảm nên dẫn đến vụ việc.
Đồng thời cũng có nhiều thông tin rối loạn cho rằng vụ án này người mẹ sát hại hai đứa con.
Mới nhất, Công an thành phố Chí Linh thông tin, đêm qua trên mạng xã hội lan truyền thông tin mẹ trầm cảm sát hại hai con rồi tự vẫn là không đúng sự thật.
Đồng thời, cũng khẳng định rõ toàn bộ nguyên nhân và sự thật về đang được cơ quan chức năng điều.
Cũng mới đây, theo ông Hoàng Ngọc Lân, người mẹ năm nay 43 tuổi và con trai mới 2 tuổi đã vào khu điều trị F của trung tâm y tế huyện Chí Linh từ ngày 28 tháng 3.
Bé trai sinh năm 2020 được đưa vào bệnh viện cấp cứu trong tình trạng sốt cao, xét nghiệm dương tính SARS-CoV-2.
Mẹ bé là VTNB, sinh năm 1979, hiện ở phường Sao Đỏ, thành phố Chí Linh, cũng dương tính nhưng chỉ tức ngực.
sau hơn một ngày điều trị bệnh viện đã đưa ra một bệnh viện
Nhi hết sốt, sức khỏe bình thường và được chuyển sang khu cách ly điều trị, chờ 5 đến 6 ngày nữa là ra viện.
Thời điểm này, hai mẹ con bệnh nhi ở cùng hai cặp mẹ con khác.
Nghĩa là tại khu vực điều trị của mẹ con chị B có tất cả 6 người dương tính với SARS-CoV-2, là ba bà mẹ và ba đứa con.
Khoảng 17 giờ 5 phút chiều qua ngày 30 tháng 3, tất cả các bệnh nhân đều ra nhận cơm và cầm vào phòng đầy đủ.
Sau đó mọi người tại phòng điều trị ngồi ăn cơm.
Cháu cho trẻ. Hình ảnh camera cho thấy bà này đi lại 4-5 lần ở khu vực ngoài phòng, sau đó bà bế con vào khu vực phòng trống bên cạnh rồi chốt cửa lại.
Hơn 18 giờ cùng ngày, người chồng mang hoa quả đến nhưng gọi điện không được nên báo cáo kiếp trực và lực lượng y tế.
Nhân viên y tế vào trong, nhìn qua khe cửa của căn phòng trên thì thấy hai mẹ con nằm ở dưới đất.
Lúc này mọi người đi tìm trong khu, đến từng phòng.
Khi đập được cửa phòng mẹ con chị B đi vào.
Mọi người phát hiện chị.
B và con trai nằm bất tỉnh dưới nền nhà, bắt mạch không còn.
Họ phát hiện hai nạn nhân đã tử vong, bên cạnh là con dao nhọn, loại dùng gọt hoa quả.
Lãnh đạo Trung tâm Y tế tp Chí Linh yêu cầu giữ nguyên hiện trường, báo cáo công an và Sở Y tế Hải Dương.
Cũng theo vị lãnh đạo này, nghi vấn đây là vụ tự sát vì quá trình chị B và con ở trong phòng tới lúc phát hiện sự việc không có người ngoài vào.
Theo Trung tâm Y tế tp Chí Linh, ông Hoàng Ngọc Lân cho biết, nguyên nhân ban đầu được nhận định là tự sát.
Còn cụ thể thế nào phải chờ công an. Hai mẹ con này mắc Covid-19 không thuộc trường hợp nặng, sức khỏe trước khi mất đang dần ổn định.
Được biết, chị B có ba người con lớn nhất đang học lớp 11, người con thứ hai bị bệnh.
Ngay trong sáng 31 tháng 3, Công an tỉnh Hải Dương cho biết đang phối hợp với Công an thành phố Chí Linh điều tra hai bệnh nhân COVID-19.
Đang điều trị tại trung tâm y tế tp Chí Linh tử vong.
Theo ông Lân, thời điểm vào viện chị B tâm lý hoàn toàn bình thường.
Hai mẹ con này mắc Covid-19 không thuộc trường hợp nặng, sức khỏe trước khi mất đang dần ổn định.
Các bệnh nhân sống cùng cho biết, người phụ nữ này không có biểu hiện gì bất thường.
Thi thoảng chỉ kêu ca buồn về kinh tế khó khăn, bà B còn có một người con 8 tuổi bị bệnh hiểm nghèo.
Công an thành phố Chí Linh thông tin, đêm qua trên mạng xã hội lan truyền thông tin mẹ trầm cảm sát hại hai con rồi tự vẫn là không đúng sự thật.
Cũng theo ông Lân, công an sau đó có mặt bảo vệ hiện trường để điều tra.
Nguyên nhân ban đầu được nhận định là tự sát, còn cụ thể thế nào phải chờ công an.
Hiện công an tỉnh Hải Dương đang phối hợp với công an thành phố Chí Linh để tiến hành điều tra làm rõ vụ việc.
Như đã thông tin, vào tối muộn ngày 30 tháng 3, dân mạng xôn xao thông tin mẹ trầm cảm giết con rồi tự tử.
Ở trung tâm y tế thành phố Chí Linh, Hải Dương, khắp các diễn đàn lớn nhỏ trên Facebook.
Đăng hình ảnh trung tâm y tế kèm theo các dòng trạng thái như.
Bệnh viện Chí Linh, Hải Dương, nửa đêm đọc được biến căn liên quan đến hai mẹ con mà không dám ngủ luôn.
Khủng khiếp ở bệnh viện Chí Linh Hải Dương, trầm cảm thực sự quá đáng sợ.
Bệnh viện Chí Linh Hải Dương, địa điểm đang được quan tâm nhất lúc này trên mạng xã hội.
Theo đó, một vài dân mạng bình luận rằng Bệnh viện Chí Linh Hải Dương mới xảy ra vụ việc thương tâm.
Người mẹ vào bệnh viện chăm con đang điều trị Covid-19, có nhiều nghi vấn cho rằng người mẹ này đang mắc chứng bệnh trầm cảm.
Nên đã xuống tay với con rồi kết thúc cuộc đời. Hình ảnh hiện trường chụp lại khiến ai cũng phải ám ảnh.
Năm mới 2022, dư luận liên tiếp bàng hoàng khi nhiều vụ việc đau lòng xảy đến từ nguyên nhân người phụ nữ sau khi sinh mắc chứng trầm cảm.
Đáng chú ý, có những vụ việc hết sức thương tâm xảy ra ở thành phố Hồ Chí Minh và Hà Tĩnh, xác định con mất mạng và mẹ cũng tử vong do trầm cảm sau sinh.
Chiều mùng 5 Tết vừa qua, ở Hà Tĩnh xảy.
Vụ án mạng đau lòng, người mẹ dùng dao chém con trai 2 tháng tuổi tử vong.
Trước vụ việc xảy ra, gia đình xác định người mẹ bị trầm cảm sau sinh.
Mùng năm Tết, người thân của chị Lê Thị Hát, 39 tuổi, ngụ xã Hương Giang.
Phát hiện đứa con hơn 2 tháng tuổi của chị H nằm tử vong ở khu vực nhà bếp.
Ngay sau đó, người dân phát hiện chị H đi xe máy rời khỏi nhà với ý định tự tử nên đã giữ lại đưa về nhà.
Nhận được tin báo.
Lực lượng chức năng đã tiếp cận hiện trường vụ án mạng và xác định chị Lê Thị H.
Sinh năm 1983, trú tại xóm 11, xã Hương Giang, chính là người mẹ đã dùng dao sát hại con trai của mình.
Nguyên nhân ban đầu xác định người mẹ nghi bị trầm cảm sau sinh nên đã dùng dao sát hại con trai 2 tháng tuổi.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Hương Giang thông tin.
Được biết, vợ chồng chị H có với nhau hai người con.
Một bé trai hơn 4 tuổi và bé trai mới sinh hơn 2 tháng tuổi.
Lãnh đạo công an huyện Hương Khê cũng đã xác nhận thông tin trên.
Và cho biết người mẹ bị trầm cảm sau sinh nên đã dùng dao sát hại con mình.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra vụ việc.
Ngày hôm sau, ngày mùng 6 Tết ở thành phố Hồ Chí Minh.
Xảy ra vụ nghi mẹ bỏ con gái 7 tháng tuổi vào máy giặt đến chết.
Rồi treo cổ tự tử trong phòng trọ.
Công an xác định người mẹ có biểu hiện trầm cảm trước khi xảy ra vụ việc.
Hiện công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang phối hợp với các đơn vị nghiệp.
Vụ Công an tp Hcm khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ hai mẹ con tử vong.
Tại căn nhà trọ trong hẻm trên đường Lê Đình Cẩn, phường Tân Tạo.
Hai người tử vong là chị NTHC, 34 tuổi, quê Sóc Trăng và bé LHTA, 7 tháng tuổi.
Anh LBP, 31 tuổi, quê Sóc Trăng kể lại, vào tối mùng 5 tháng 2.
Anh cùng con lớn đi chúc Tết người thân, khi về tới nhà gọi cửa không thấy chị C ra mở.
Thấy bất thường, anh phá cửa vào.
Bàng hoàng chứng kiến vợ tử vong trong tư thế treo cổ, bé A chết trong máy giặt kế bên.
Theo anh P, vợ mình có dấu hiệu trầm cảm sau khi sinh bé thứ hai.
Một người thân của gia đình nạn nhân chia sẻ với phóng viên báo Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Vợ chồng anh B từ Sóc Trăng lên thành phố Hồ Chí Minh kiếm việc làm.
Anh B chạy xe ba gác, còn chị C ở nhà chăm con vì mới sinh.
Vừa qua, do dịch bệnh Covid-19 nên cuộc sống vợ chồng gặp nhiều khó khăn.
Anh B ở lại thành phố Hồ Chí Minh tranh thủ chạy xe ba gác kiếm thêm tiền, trang trải.
Sống chứ không về quê ăn Tết.
Hai vụ việc xảy ra tại thời điểm sát nhau và cùng có chung một kết luận là.
Người mẹ bị trầm cảm sau sinh, khiến cho dư luận bàng hoàng.
Để hiểu rõ hơn về hội chứng của căn bệnh nguy hiểm này.
Phóng viên đã có cuộc trò chuyện cùng với Phó giáo sư tiến sĩ tâm lý học Trần Thị Mỹ Lương.
Như đã khẳng định, trầm cảm được gọi là bệnh tâm lý ảnh hưởng đến cuộc sống sinh hoạt cá nhân.
Quan hệ xã hội và công việc của con người.
Tuy nhiên, trầm cảm sau sinh lại có những đặc điểm riêng và nhiều người còn chưa hiểu rõ về nó.
Theo Phó giáo sư tiến sĩ tâm lý học Trần Thị Mỹ Lương cho biết.
Trầm cảm sau sinh xuất hiện trong vòng 4 tuần đầu sau khi sinh, có thể kéo dài đến tháng thứ 12.
Sau sinh nếu không được chẩn đoán và điều trị.
Trầm cảm sau sinh biểu hiện bằng tính khí bất ổn, thường xấu đi vào buổi chiều.
Đặc trưng bởi sự chán nản, cảm giác bất lực và lo âu.
Về khả năng chăm sóc con của mình. Các bà mẹ thường hay cảm thấy lo lắng, kích thích.
Và hay than phiền đau đầu, đau bụng, khó tiêu, ớn lạnh, tự trách bản thân mình và đôi khi muốn tự tử.
Trầm cảm sau sinh có thể gặp ở mọi phụ nữ, được biểu hiện bởi bốn dấu hiệu chính là cảm xúc như buồn phiền.
Mệt mỏi, mất hứng thú, nhận thức tiêu cực như bất lực, vô vọng, giảm sự tập trung.
Suy giảm vận động và có sự thay đổi về cơ thể.
Các triệu chứng này thường xuất hiện trong khoảng 4 tuần sau khi sinh và có thể kéo dài.
Thời gian gần đây, liên tiếp có những vụ việc liên quan đến nhiều bà mẹ sau sinh mắc chứng trầm cảm.
Đã có những hành động tiêu cực đến bản thân, thậm chí chính cả với con đẻ của mình.
Phó giáo sư tiến sĩ tâm lý học Trần Thị Mỹ Lương đã chỉ ra nguyên nhân khiến họ lại có hành động như vậy.
Trầm cảm sau sinh gây ra bởi nhiều yếu tố khác nhau, trên những người phụ nữ có đặc điểm và hoàn cảnh cũng khác nhau.
Sau khi sinh, việc giảm đột ngột lượng estrogen và progesterone góp phần khiến cho hormone tuyến giáp thay đổi nhanh chóng.
Gây ra cảm giác mệt mỏi.
Sự thay đổi thể tích máu, huyết áp giảm, sự chuyển hóa trong cơ thể dẫn đến sự thay đổi cảm xúc và dẫn đến chứng trầm cảm.
Thêm vào đó, sau khi sinh phải dành nhiều thời gian chăm sóc con cái nên nhiều chị em phụ nữ không có thời gian chăm sóc bản thân.
Ngủ không đủ giấc, ăn không đủ chất dinh dưỡng.
các nguyên nhân khác như là
Các nguyên nhân khác như là.
Mâu thuẫn gia đình, giới trẻ hay là cảm giác lo lắng quá nhiều cũng là một yếu tố nguy cơ của căn bệnh này.
Ví dụ như một vài mâu thuẫn gia đình không được giải quyết triệt để, gây ra áp lực, sự mất cân bằng.
Sinh lý đối với phụ nữ và điều này dễ dẫn đến chứng trầm cảm sau sinh.
Hay do phải chịu áp lực của gia đình chồng về chuyện sinh con trai nên khi nhìn thấy đứa con mình sinh ra có giới tính không mong muốn.
Người phụ nữ dễ có tâm lý chán nản buồn bã.
Hay nhiều trường hợp khác.
Các bà mẹ sinh ra đứa con do không có sự chuẩn bị chu đáo.
Tất cả những lo lắng về việc chăm sóc con khiến cho người phụ nữ bị áp lực nặng nề.
Tình trạng này kéo dài khiến phụ nữ mắc phải chứng trầm cảm.
Trầm cảm quan sát thấy biểu hiện ở cả mặt tâm lý lẫn cơ thể.
Gồm có bốn khía cạnh: cảm xúc, nhận thức, hành vi và chức năng sinh lý cơ thể.
Ở những trường hợp nặng, chủ thể sẽ có cảm xúc thất vọng, chán nản.
Khi người phụ nữ chọn cách kết liễu cuộc đời.
Nghĩa là ở đây.
Họ đã có biểu hiện bất ổn về mặt nhận thức và hành vi.
Vì những lý do đó, trầm cảm là nguyên nhân hàng đầu thế giới.
Làm mất đi khả năng hoạt động của con người.
Tổ chức Y tế Thế giới cho rằng.
Đến năm 2022, trầm cảm sẽ đứng thứ hai.
Về gánh nặng bệnh lý của nhân loại sau bệnh tim mạch.
Và điều đáng lo ngại nhất của bệnh này là tự tử.
Có khoảng 15 20% bệnh nhân trầm cảm có ý định tự tử.
Và cứ một người tự tử thành công.
Thì có hơn 20 người khác đang cố gắng kết thúc cuộc sống.
Của mình.
Tại Việt Nam, theo ước tính của Bộ Y tế.
Đến năm 2030, trầm cảm sẽ trở thành nguyên nhân hàng đầu.
Gây gánh nặng bệnh tật ở nước ta.
Tỷ lệ mắc trầm cảm ở một giai đoạn nào đó trong năm.
Là 5,8% nam và 9,5% ở nữ giới.
Trầm cảm được đặc biệt chú ý ở giai đoạn phụ nữ sau sinh.
Trong 10 bà mẹ sau sinh thì có khoảng 1 đến 2 người bị trầm cảm.
Nói về dấu hiệu về hội chứng trầm cảm nói chung.
Và trầm cảm sau sinh nói riêng là gì?
Phó giáo sư tiến sĩ tâm lý học Trần Thị Mỹ Lương cho hay.
Những dấu hiệu rõ ràng và dễ cảm nhận được.
Chính là giảm sút sự tập trung chú ý.
Giảm sút sự thích thú hay thú vui.
Cảm giác bị mất mát, mất giá trị.
Chậm chạp, mệt mỏi, mất ngủ nhiều.
Những dấu hiệu suy giảm ở trên phải kéo dài ít nhất.
Trên 2 tuần mới được xem là bị trầm cảm.
Trong đó các triệu chứng chính là khí sắc trầm.
Mất mọi quan tâm thích thú, giảm năng lượng.
Dẫn tới tăng sự mệt mỏi.
Và giảm hoạt động, phổ biến là mệt mỏi rõ rệt.
Chỉ sau một cố gắng nhỏ.
Với người mắc phải hội chứng này.
Điều quan trọng nhất là nhận được sự hỗ trợ của người thân.
Bạn bè trong giai đoạn căng thẳng.
Được cho là một yếu tố bảo vệ và có hiệu quả tốt.
Theo nghiên cứu của Misri và Kotaras năm 2000 cho thấy.
Phụ nữ được chẩn đoán trầm cảm sau sinh.
Nếu nhận được sự hỗ trợ của người thân.
Đặc biệt là người chồng.
Sẽ giảm nhanh các triệu chứng trầm cảm.
Cũng như rút ngắn được thời gian điều trị của người bệnh.
Trong những ngày nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Thống kê của Bộ Y tế cho biết.
Có tới 47 người tử vong do ngộ độc thuốc trừ sâu tự tử.
Điều tra nguyên nhân cho thấy.
Nhiều người tự tử từng bị trầm cảm trước đó.
Theo chuyên gia, đại dịch Covid-19.
Cùng với thời gian giãn cách xã hội.
Đã ảnh hưởng đến nhiều gia đình.
Không chỉ gây khó khăn về kinh tế, sức khỏe.
Mà còn tác động đến tâm lý, tinh thần.
Làm gia tăng nguy cơ trầm cảm.
Trong đó có phụ nữ, đặc biệt là phụ nữ sau sinh.
Thưa quý vị.
Tùy nguyên nhân sẽ có những biện pháp.
Can thiệp cụ thể, nhưng với trầm cảm sau sinh.
Đa số là do stress.
Nên gia đình cần phải chú ý.
Giảm stress cho người mẹ.
Bằng cách san sẻ công việc, quan tâm nhiều hơn.
Khi phát hiện người mẹ có ý tưởng.
Hành vi tự sát, tự hại.
Hoặc là sát hại gây tổn thương con.
Gia đình cần phải lập tức.
Đưa người mẹ đến bệnh viện tâm thần.
Để được can thiệp kịp thời.
Những tin tức mới nhất liên quan đến.
Hai vụ án quan trọng trên.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chân thành cảm ơn quý vị khán giả.
Đã dành thời gian theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.
Ở những video tiếp theo.